Cảnh sát trưởng quốc gia Indonesia cho biết 6 người đang đối mặt với truy tố hình sự liên quan đến thảm kịch cuối tuần qua trên sân vận động Kanjuruhan, tỉnh Đông Java, khiến ít nhất 131 người thiệt mạng.
Các đối tượng này bao gồm ba cảnh sát bị cáo buộc sử dụng hơi cay, ba người chịu trách nhiệm về trận đấu và an ninh.
Việc truy tố dựa trên kết quả điều tra cũng như những bằng chứng cụ thể và đầy đủ.
Theo cảnh sát, các quan chức của câu lạc bộ Arema FC đã không tuân thủ các quy định an toàn, cho phép số lượng khán giả đến xem vượt sức chứa của sân vận động.
Các đối tượng sẽ bị truy tố với tội danh vô ý làm chết người và đối mặt với mức án tối đa là 5 năm tù nếu bị kết tội.
Vụ dẫm đạp và bạo loạn xảy ra tại sân vận động Kanjuruhan được cho là một trong những vụ dẫm đạp tại sân vận động nghiêm trọng nhất thế giới.
Trong số những người thiệt mạng có 32 trẻ em và thanh thiếu niên, trong đó có cả những em ở độ tuổi từ 3 đến 4 tuổi.